Các chiến sĩ biên phòng Tết gác trời vẫn đang miệt mài với công việc, chắc tay súng, vững ý chí, vượt qua mọi khó khăn để giữ gìn chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Đối với họ, đồn là nhà, biên giới là quê hương.
Đây là năm đầu tiên tham gia quân ngũ của binh nhất Vừ Lao Cháy và cũng là lần đầu tiên anh phải đón Tết xa nhà, xa người thân.
Tâm trạng bùi ngùi, nỗi nhớ gia đình, bạn bè là điều không thể tránh khỏi.
Nhưng được đồng đội tham gia gói những chiếc bánh chưng trong không khí thân mật đầm ấm đã giúp anh phần nào vơi đi cảm giác nhớ nhà. Đón Tết tại đơn vị với tâm trạng của tôi bây giờ.
Cũng rất hồi hộp, không biết phải làm nào vì đón Tết ở đơn vị không phải như ở nhà, mình cũng sẽ có những việc mình sẽ rất cố gắng để làm được. Cũng xa nhà cũng buồn, cũng muốn về đón Tết ở nhà, nhưng mà với nhiệm vụ của một người chiến sĩ, tôi sẽ cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Giống như Vừ Lao Cháy, năm nay cũng là năm đầu tiên chiến sĩ Lò Văn Long công tác tại đồn biên phòng đồn Triềng On, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La ăn Tết xa nhà.
Tham gia vào một đợt tuần tra biên giới tại đồn biên phòng Triềng Ngon, Long cũng không giấu nổi cảm xúc tự hào.
Lần đầu tiên trong đời là ăn Tết xa nhà và cảm thấy rất nhớ nhà, nhưng mà vì ở trong này thì anh em ở trong đơn vị thì cũng thân thiện, đoàn kết, sống chung vui với nhau như ngôi nhà thứ hai của mình rồi.
Nên là mình cũng thấy bớt đi một chút buồn.
Đồn biên phòng Triềng On hiện quản lý gần 30 km đường biên giới với 18 cột mốc quốc giới, tiếp giáp với hai khu hành chính của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào là Phiêng Sa và Nà Tong, thuộc huyện Sườn Khọ, tỉnh Hủa Phăn.
Những ngày này, các cán bộ chiến sĩ ở đây đang tất bật chuẩn bị tổ chức đón Tết sớm.
Việc tổ chức Tết sớm được thực hiện vừa để chia tay những cán bộ được về nhà và động viên tinh thần những người sẽ ở lại trực Tết, bảo vệ biên giới.
Tuy tổ chức Tết sớm, nhưng mọi điều kiện về vật chất và tinh thần đều được đảm bảo.
Đã tổ chức triển khai các tổ đội công tác xuống địa bàn, nắm tình hình nội ngoại biên và tình hình địa bàn đơn vị phụ trách là hai xã Phiêng Khoài và Chiềng On.
Để đảm bảo tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội cho bà con đón Tết được đầm ấm, an toàn trong cái dịp Tết Đinh Dậu năm 2017.
Trong những ngày giáp Tết cuối năm, lực lượng cán bộ chiến sĩ, bản thân tôi và cùng toàn thể các đồng chí trong đồn biên phòng luôn luôn an tâm tư tưởng công tác, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Sẽ bảo vệ cái mùa xuân biên giới trên quê hương.
Và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn để cho nhân dân cùng với cán bộ chiến sĩ trong đồn đón một mùa xuân năm mới an toàn.
Thời tiết rét buốt những ngày cuối năm ở nơi biên cương của Tổ quốc dường như đã bị xua tan bởi hơi ấm đồng đội cùng nhau quây quần bên nồi bánh chưng đỏ lửa, hòa cùng tiếng sáo lời ca.
Và điều đó càng giúp những người lính biên phòng có thêm nghị lực, sẵn sàng hy sinh hạnh phúc của riêng mình để bảo vệ bình yên cho Tổ quốc.